Tỉnh Thanh Hóa vừa công bố kế hoạch triển khai thi tuyển công chức hành chính năm hai nghìn hai mươi.
Để tuyển chọn những ứng viên có đủ điều kiện về phẩm chất chính trị, đạo đức và trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Tổng chỉ tiêu tuyển dụng công chức hành chính tỉnh Thanh Hóa năm 2019 là 200 người.
Trong đó khối sở ban ngành 127 người, khối huyện thị xã thành phố là 73 người.
Tỉnh Thanh Hóa yêu cầu việc tuyển dụng công chức phải căn cứ vào nhiệm vụ, vị trí việc làm.
Cơ cấu ngạch công chức và chỉ tiêu biên chế của từng cơ quan, bảo đảm về số lượng, chất lượng, đúng đối tượng.
Cơ cấu đủ điều kiện và tiêu chuẩn nghiệp vụ của ngạch công chức cần tuyển dụng.
Bảo đảm nguyên tắc công khai, minh bạch, khách quan và đúng pháp luật, bảo đảm tính cạnh tranh trong thi tuyển.
Đối tượng được lựa chọn sẽ phải là những người có đủ tiêu chuẩn về bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức.
Nắm vững chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về ngành, lĩnh vực tuyển dụng.
Có trình độ chuyên môn nghiệp vụ và năng lực công tác đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ thực thi công vụ của cơ quan chủ quản.